Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, từ ngày 4 tháng 8 đến hết ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Các trường mầm non trên địa bàn thành phố tổ chức tuyển sinh trẻ 5 tuổi năm học 2020-2021 theo hình thức trực tuyến.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở chỉ đạo các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã.
Các nhà trường tăng cường tuyên truyền, hỗ trợ, khuyến khích phụ huynh học sinh đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Để hạn chế tiếp xúc và giảm bớt thủ tục rườm rà.
Để đăng ký tuyển sinh trực tuyến, phụ huynh học sinh truy cập vào hệ thống tuyển sinh trực tuyến.
http://tsđầucấp.hanoi.gov.vn và thực hiện các bước theo hướng dẫn.
Hệ thống tuyển sinh trực tuyến cũng niêm yết danh sách 30 số máy điện thoại trực hỗ trợ công tác tuyển sinh.
Của 30 phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã.
Trường hợp chưa kịp đăng ký tuyển sinh trực tuyến, phụ huynh học sinh có thể trực tiếp đến trường mầm non.
Để làm thủ tục đăng ký tuyển sinh.
Thời gian từ ngày 13 đến hết ngày 15 tháng 8.